liên hệ xuống trường hội thì chung báo đậm tại công an phường chúng tôi sẽ ra an lây
thì lực lượng chúng tôi là công an phường lực lượng chiến đấu hai mươi bốn trên hai mươi bốn

Mô hình phòng cháy chữa cháy cơ động không chỉ giảm áp lực cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Mà còn hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Hy vọng với sáng kiến mới này sẽ là một giải pháp tối ưu được áp dụng trên toàn địa bàn đô thị.
Có nhiều hẻm kiệt của thành phố, từ đó góp phần lan tỏa phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo sau đây, biên tập viên Hiền Minh sẽ chuyển đến quý vị một số nội dung nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Thưa quý vị, giải ngân chậm, không thể giải ngân được vốn đầu tư công.
Đây là một bất cập trong việc phê duyệt và triển khai các dự án và hệ quả là những thiệt hại về kinh tế xã hội.
Ghi nhận về vấn đề này, bài viết chậm giải ngân vốn đầu tư công cần chế tài xử phạt nghiêm trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay cho biết.
Năm nay, tình trạng dịch bệnh đã khiến cho tốc độ giải ngân chậm ở một số dự án lớn có thể có thêm cớ để trì hoãn.
Điểm danh một loạt dự án chậm giải ngân hiện nay, bài viết cũng đã chỉ ra nhiều hậu quả của việc chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Cùng với đó là thực tế nhiều cơ quan thích thì xin từ nguồn vốn đầu tư công, nhưng chậm giải ngân lại ngâm vốn, cuối cùng lại trả lại vốn.
Về vấn đề này, nhiều chuyên gia kinh tế khẳng định cần có chế tài xử phạt việc giải ngân chậm và phải xử phạt nghiêm.
Cùng với đó là đưa ra nghị quyết chuyên đề cho gói kích cầu đầu tư công, nêu đích danh những dự án cần triển khai trong bao lâu và chi phí bao nhiêu.
Sau nhiều tháng xét duyệt và chi trả, đến nay số lượng người dân nhận được hỗ trợ do ảnh hưởng dịch COVID-19 vẫn còn ít so với dự kiến và nhiều địa phương còn triển khai chậm.
Ghi nhận vấn đề này, báo Lao động có bài viết "Càng chậm chi trả, càng giảm ý nghĩa".
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đến ngày 29 tháng 6, các địa phương đã phê duyệt danh sách 15,8 triệu người thuộc các nhóm đối tượng được thụ hưởng với tổng kinh phí là 17.500 tỷ đồng.
Như vậy, gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng mới chỉ giải ngân được 17.500 tỷ đồng, bằng gần 30% so với dự tính ban đầu.
Trong đó, một số địa phương triển khai chậm, mất nhiều thời.
Một phần do quá thận trọng, cầu toàn, sợ sai sót, dẫn đến việc chậm hỗ trợ đối tượng thụ hưởng một cách kịp thời, làm giảm ý nghĩa của gói hỗ trợ và cần triển khai nhiều giải pháp hiệu quả hơn để người dân tiếp cận được nguồn hỗ trợ.
Cũng về những giải pháp gói hỗ trợ của chính phủ, báo Điện tử Tuổi Trẻ đã đề cập đến một vấn đề khác, đó là những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục khó khăn sau dịch bệnh trong bài viết "Cần làm gói hỗ trợ đợt 2".
Miễn giảm thuế, tăng cường hỗ trợ vốn, hạ lãi suất vay, hàng loạt chính sách ưu đãi đã được thực hiện trong thời gian qua nhằm giúp doanh nghiệp vượt qua ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và đến thời điểm hiện tại, dù đã có những chính sách hỗ trợ kịp thời, nhưng theo ghi nhận, đa số các doanh nghiệp mới chỉ phục hồi hay khôi phục sản xuất.
Bên cạnh đó, bối cảnh dịch bệnh trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp, kinh doanh xuất nhập khẩu của doanh nghiệp Việt Nam vẫn đang gặp nhiều khó khăn và chủ yếu phụ thuộc vào thị trường nội địa.
Vì thế, để các doanh nghiệp hồi phục, cùng với đó là việc làm và lấy lại sức tăng trưởng trước đây của nền kinh tế, cần tiếp tục có những chính sách hỗ trợ trong thời gian tới.
Trước khó khăn của người lao động, các công nhân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đề xuất chính phủ nhiều biện pháp hỗ trợ, thông tin trên báo điện tử Thanh niên.
Cụ thể, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị chính phủ miễn giảm học phí cho con em công nhân lao động bị mất việc.
Ngừng việc, tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc luân phiên hoặc nghỉ việc không hưởng lương để giảm bớt khó khăn và để con em công nhân lao động được đến trường, miễn hoặc giảm một số các loại quỹ.
Đồng thời, đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế xem xét việc không thu thuế thu nhập cá nhân 10% đối với khoản tiền doanh nghiệp hỗ trợ người lao động nghỉ việc, mất việc làm do ảnh hưởng của đại dịch COVID.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến.
đồng thời đề nghị chính phủ chỉ đạo bộ tài chính tổng cục thuế xem xét việc không thuế thuế thu nhập cá nhân mười đối với khoản tiền doanh nghiệp hỗ trợ người lao động việc mất việc làm do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín
Vị, sau phóng sự phản ánh truyền hình Công an Nhân dân trong một bản tin gần đây về những khuất tất của việc cung cấp dịch vụ viễn thông tại Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ cuộc sống mới.
Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh sau khi tiến hành thanh kiểm tra đã kiến nghị Công an Thành phố Hồ Chí Minh xem xét thụ lý vụ việc có dấu hiệu vi phạm trách nhiệm hình sự của công ty Cuộc Sống Mới đối với dấu hiệu lạm dụng vị trí độc quyền để thu lợi bất chính theo điều 217 Bộ luật hình sự năm 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2000.
Cụ thể, đơn vị này chịu trách nhiệm vi phạm đối với bốn hành vi.
Không thông báo giá cước dịch vụ viễn thông do doanh nghiệp tự quy định với cơ quan quản lý chuyên ngành về viễn thông.
Không báo cáo giá thành với cơ quan quản lý chuyên ngành về viễn thông.
Không báo cáo Bộ Thông tin Truyền thông khi có sự thay đổi về tổ chức sở hữu trên mức quy định đối với vốn điều lệ hoặc cổ phần của doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ viễn thông có trên một chỉ tiêu chất lượng thấp hơn mức chất lượng đã công bố.
Kết luận thanh tra cũng chỉ ra con số thu lợi từ vị thế độc quyền của công ty này tính trung bình theo kỳ doanh thu một tháng là khoảng 4 tỷ 600 triệu đồng.
Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông cho biết sẽ tiếp tục tiến hành kiểm tra việc thực hiện quy định đối với các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ khác tại Phú Mỹ Hưng.
Đồng thời kiến nghị Cục Viễn thông xem xét việc sử dụng giấy phép cung cấp dịch vụ viễn thông đã cấp cho công ty Cuộc Sống Mới.
Kiến nghị Công an tp Hcm xem xét thụ lý vụ việc có dấu hiệu vi phạm trách nhiệm hình sự của công ty Cuộc Sống Mới đối với dấu hiệu lạm dụng vị trí độc quyền để thu lợi bất chính.
Liên quan tới lĩnh vực giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã nắm được vụ việc một xe khách dường nằm chạy không chịu nhường đường cho xe cứu thương trên quốc lộ 1.
Đoạn đi qua địa phận của tỉnh Tiền Giang và đang chỉ đạo lực lượng xác minh để làm rõ vụ việc.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn video dài hơn 4 phút ghi lại cảnh xe cứu thương bị một xe khách mang biển số 51B 27833 của nhà xe Hoàng Lâm liên tục chèn ép.
Và quyết không chịu nhường đường cho xe cứu thương.
Đồng Tháp đã lập kế hoạch đấu tranh triệt xóa tệ nạn trên địa bàn toàn tỉnh, tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm, nhất là tuyến biên giới, địa bàn giáp ranh, rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn, vận động người dân cung cấp thông tin có liên quan đến hoạt động cờ bạc.
Với sự quyết liệt vào cuộc, từ tháng 2 năm 2020 đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang 167 vụ với 1.317 đối tượng tham gia tệ nạn cờ bạc, thu giữ trên 3 tỷ đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đó xử lý hình sự 11 vụ với 20 đối tượng, xử phạt hành chính 43 vụ với 558 đối tượng. Trong đó, các vụ việc gây dư luận trong nhân dân đều được giải quyết kịp thời, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đội điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an thành phố Cao Lãnh đã tham mưu đề xuất ban lãnh đạo trong thời gian tới thực hiện tốt một số nội dung như sau.
Nắm tình hình, bám sát địa bàn, lên danh sách các đối tượng, các điểm nổi nghi vấn về hoạt động tệ nạn cờ bạc.
Tiến hành đấu tranh triệt xóa, quy động toàn bộ hệ thống chính trị vào công tác đấu tranh phòng ngừa đối với tệ nạn cờ bạc.
Tuần tra kiểm soát với các lực lượng tại những cái điểm nóng địa bàn giáp ranh, nơi thường xuyên xảy ra cái việc các đối tượng tụ tập để hoạt động tệ nạn xã hội.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và chính quyền địa phương, mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật, không tham gia các loại tệ nạn xã hội.
Đồng thời vận động gia đình, người thân tránh xa cờ bạc, mạnh dạn cung cấp thông tin và các hoạt động có liên quan đến tệ nạn cờ bạc nhằm góp phần giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, mặc dù cuộc sống gia đình còn nhiều khó khăn thiếu thốn, nhưng bà Nguyễn Thị Chi ở xã Phong Lạc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã tự nguyện làm đơn xin thoát nghèo để sẻ chia cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn mình.
Một câu chuyện đáng để chúng ta trân trọng.
Năm 2010, chồng bà Chi.
Là ông Mai Văn Thi mắc nhiều căn bệnh cùng một lúc.
Không tiền chữa trị, cuộc sống gia đình rất khó khăn nên được chính quyền địa phương xét công nhận hộ nghèo.
Do chồng bị bệnh, hàng ngày bà Chi đi đặt lú, đặt rập, bắt ba khía, hái các loại rau rừng đi bán dạo kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Từ sự hỗ trợ của các ngành đoàn thể và số tiền dành dụm được, năm 2018, bà Chi đã cất được căn nhà và tự nguyện làm đơn xin thoát nghèo trong năm rồi.
Ở đây thì như có những người mà người ta có điều kiện.
Người ta mần khá hơn mình đó.
Người ta được nhà nước cho thoát nghèo hết rồi.
Còn mình ên mình lại thì thấy thôi bây giờ cũng xin thoát nghèo đi rồi để nhường cho những chị em nào mà người ta còn khổ hơn mình nữa đó, để cho nhà nước quan tâm những chị em đó.
Hiện tại, gia đình bà Chi đã có chỗ ở ổn định, nhưng chi phí sinh hoạt chủ yếu dựa vào nguồn thu nhập ít ỏi từ tiền bán cá dạo hàng ngày.
Trước mắt vẫn còn không ít khó khăn.
Nhưng người phụ nữ này tin.
Rằng chăm chỉ lao động sẽ thoát được nghèo.
Thì đối với cô Chi là một trong những hộ là rất có cái chí thú làm ăn vươn lên thoát nghèo.
Là không có trông chờ ỷ lại sự cái hỗ trợ của nhà nước để mà nhân rộng, để biểu dương kịp thời những tấm gương trong cái có thành tích trong cái công tác giảm nghèo.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân xã cũng có ban hành cái quyết định tặng giấy khen để cho gia đình của cô Chi có cái thành tích trong cái.
Công tác giảm nghèo trên địa bàn xã.
Tấm gương vượt khó vươn lên của gia đình bà Nguyễn Thị Chi đáng được biểu dương trân trọng.
Hành động đẹp này còn góp phần tô điểm thêm truyền thống lá lành đùm lá rách của người dân Việt Nam.
Chương trình, áo chống nắng giúp ngăn cản bức xạ nhiệt nhưng cùng với đó cũng tiềm ẩn không ít nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Nên hay không nên bỏ mô hình trường chuyên là vấn đề được bàn luận rất nhiều trong những ngày gần đây.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản kiến nghị chính phủ thông qua đề án thu phí trở lại với cao tốc Thành phố.

Lưu lượng phương tiện trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương tăng đột biến, kéo theo nhiều hành vi vi phạm luật giao thông.
Phổ biến nhất là tình trạng phương tiện đi vào làn dừng khẩn cấp.
Vận tốc thiết kế của cao tốc này là 120 km trên giờ, nhưng vận tốc thực tế chỉ đạt 60 đến 70 km trên giờ do lưu lượng phương tiện quá lớn.
Trước thời điểm dừng thu phí, vận tốc thực tế đạt 100 km trên giờ.
Cao tốc Tp Hcm Trung Lương khánh thành năm 2010, dài gần 62 km với 4 làn xe.
Và hai làn dừng khẩn cấp. Cao tốc chính thức thu phí từ năm 2012.
Đây là mắt xích đầu tiên của tuyến cao tốc nối từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Nữ tài xế điều khiển xe tải đã liều lĩnh đi lùi trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng 1 km để tìm lối ra.
Hành vi nguy hiểm của nữ tài xế này đã bị hệ thống quản lý giao thông thông minh.
Quản lý kiểm tra đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng ghi lại.
Cụ thể vào hồi 10 h 33 phút sáng ngày 3 tháng 7, đơn vị quản lý và khai thác đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 15C 34382 đi lùi từ km 49 về km 50.
Nút giao với trạm thu phí quốc lộ 38B Gia Lộc hướng Hải Phòng Hà Nội.
Thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Qua xác minh, lái xe ô tô là một phụ nữ địa chỉ tại Kiến Thụy, Hải Phòng.
Nữ tài xế đã bị xử phạt.
17 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 6 tháng.
Thưa quý vị, nắng nóng đã tác động đến mọi mặt đời sống, trong đó có việc lưu thông của người dân.
Và vật dụng không thể thiếu của chị em phụ nữ trong những ngày nắng nóng như thế này đó là áo chống nắng.
Tuy nhiên, việc sử dụng áo chống nắng bất cẩn, thiếu an toàn rất dễ dẫn đến xảy ra tai nạn giao thông.
Nhẹ thì chảy xước, nặng thì chấn thương sọ não.
Và nếu có xe chạy phía sau thì không biết hậu quả nghiêm trọng như thế nào.
Cũng giống như các chị em phụ nữ khác, thời điểm nắng nóng thì áo chống nắng luôn là vật dụng không thể thiếu.
Mỗi khi chị Ly đi ra đường.
Quan niệm áo chống nắng không chỉ bảo vệ da không bị rát đỏ mà còn hạn chế lượng tia UV tiếp xúc trực tiếp lên da.
Tuy nhiên, việc sử dụng không đúng cách, triệt để ngăn ánh nắng tác động lên cơ thể như thế này.
Nhiều chị em phụ nữ đã tự đẩy mình vào những tình huống nguy hiểm khi tham gia giao thông.
Và thực tế, nhiều vụ tai nạn đã xảy ra.
Vì trời nắng, bé gái được mẹ dùng áo chống nắng.

Hậu quả, bé gái nhập viện với vết thương vùng đỉnh đầu dài 4 cm, cánh tay sưng nề, bầm tím và khó vận động.
Có những loại là nó phủ sâu xuống đến dưới chân và nó có khả năng mắc vào bánh xe.
Ngoài ra cái việc cử động tay và chân cũng không dễ dàng như là khi không mặc cái bộ chống nắng đó.
Thì người điều khiển xe gắn máy phải hiểu, nắm rất rõ cái vấn đề đó là xe gắn máy là một cái phương tiện mà nó rất là thiếu thăng bằng.
Nó giữ thăng bằng trên hai bánh, cho nên rất có khả năng bị đổ ngã, và khi xe máy đổ xuống rất dễ gây thương tích.
Hiện nay, nhiều loại áo chống nắng với cấu tạo mũ trùm kín, đằng trước có khóa kéo cao.
Thay thế cho khẩu trang, làm giảm tầm nhìn khi tham gia giao thông, khiến cho việc quan sát khó phán đoán và xử lý các tình huống.
Trong khi đó, nhiều trường hợp còn cố tình luồn lách, tạt đầu các phương tiện, dẫn đến những va chạm giao thông.
Khi chọn cái loại mũ cũng như là áo chống nắng thì đặc biệt người dân phải ý thức cái tính an toàn khi điều khiển xe.
Những loại nào mà không an toàn thì chúng ta không nên chọn vào cái thời tiết nắng.
Nóng quá gay gắt thì nên chăng là chúng ta cũng cố gắng hạn chế việc đi ra ngoài đường.
Như thế thì cũng sẽ giúp đảm bảo được sức khỏe tốt hơn.
Còn một khi ra ngoài đường mà buộc phải sử dụng các phương tiện chống nắng thì phải đặc biệt chú ý đến tính an toàn.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần mặc trang phục gọn gàng, không nên mặc váy áo lè xòe.
Tránh những chiếc váy quây có chất liệu thun mềm vì khi đi xe rất dễ bị cuốn vào bánh sau.
Đồng thời chịu khó quan sát và chấp hành luật giao thông để tránh những tai.
đồng thời chịu khó quan sát và chấp hành
Và các chủ quản hệ thống thông tin có định hướng trong lựa chọn, triển khai thuê mua dịch vụ giám sát.
Bảo vệ an toàn an ninh mạng chuyên nghiệp và đảm bảo an toàn an ninh mạng cho quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Việt Nam đang bước vào tiến trình chuyển đổi số, phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Vì vậy, an toàn an ninh mạng là điều kiện cơ bản, là yếu tố sống còn không thể tách rời.
Trong nhiều tình huống, an toàn an ninh mạng cần phải đi trước một bước.
Đó cũng là cơ hội lớn dành cho các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam vươn lên, phát triển các sản phẩm dịch vụ an toàn an ninh mạng.
Thưa quý vị, câu chuyện tuyển sinh tại các trường chuyên trên cả nước lâu nay vẫn căng thẳng.
Bởi mang tính tuyển chọn những học sinh ưu tú nhất với đòi hỏi vô cùng khắt khe.
Thậm chí khắc nghiệt, tạo ra những áp lực không nhỏ cho học sinh và cả phụ huynh.
Và đây cũng là lý do mà những ngày này, những tranh luận về việc nên hay không nên tồn tại mô hình trường chuyên.
Đang được đưa ra bàn luận rất nhiều.
Sau đề xuất bán trường chuyên Amsterdam của một tiến sĩ kinh tế.
Nhiều chuyên gia giáo dục cũng đã có những góc nhìn khác nhau về vấn đề này.
Từng là một học sinh của trường Amsterdam, anh Nguyễn Cao Thái Sơn cho biết.
Chính từ ngôi trường này, anh đã có nền tảng kiến thức vững chắc để tự tin lựa chọn cho mình công việc yêu thích và đóng góp cho xã hội.
Sau 3 năm ở trường Am thì tôi có cái hệ thống cách tư duy, cách phản biện vấn đề theo nhiều góc nhìn khác nhau.
Một cách lối tư duy nó rất tự do, cởi mở.
Bởi vì đây là cái điều mà Trường Am đem lại cho tôi.
Đào tạo ra nhân tài, đó là điều không thể bàn cãi ở các trường chuyên.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều người đang lo lắng về những áp lực học tập và căn bệnh thành tích tại đây.
Hiện nay chúng ta phải củng cố, phải thay đổi phương thức và tạo điều kiện cho cái việc đào tạo nhân tài của đất nước chúng ta, chứ không được bỏ.
Không tán thành việc giải tán trường chuyên, nhưng nhiều ý kiến cho biết chúng ta cần có sự thay đổi mô hình trường chuyên.
Để có thể hỗ trợ học sinh có tài năng.
Có thể là chúng ta thấy cái mô hình trường chuyên ai đó nói là nó lỗi thời.
Nhưng mô hình nào có thể thay thế được mô hình trường chuyên?
Nếu như không có trường chuyên thì chúng ta sử dụng cái mô hình nào để hỗ trợ những học sinh mà có tài năng, những học sinh có năng khiếu.
Như tôi biết là bị sức ép rất là nặng về thành tích.
Nhiều khi nó là cái lý do để tồn tại cho các trường chuyên, tức là anh phải có được giải ở trong những cái kỳ thi quan trọng.
Ví dụ như kỳ thi học sinh giỏi toán toàn quốc.
Thì nếu mà một cái trường chuyên mà nhiều năm không có giải mà thì các thầy khổ lắm.
Xung quanh ý kiến này, trong cuộc họp báo gần đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết khó có thể xã hội hóa được trường chuyên.
Từ năm 2010, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quyết định phát triển hệ thống trường trung học phổ thông chuyên giai đoạn 2001.
Gọi tắt là đề án 959. Và đến nay, đề án vẫn đang phát triển.
Giải pháp đầu tiên ấy, nói về đổi mới giáo dục toàn diện.
Thì đã có ghi rất là rõ cái yêu cầu là tiếp tục là phát triển bồi dưỡng, phát triển, phát hiện để bồi dưỡng nhân tài ngay từ bậc học phổ thông.
Và chính vì thế cho nên là Chính phủ đã có đề án 959 triển khai từ những năm đó.
Và qua cái thời gian vừa qua đấy thì trong quá trình triển khai 959 thì năm 2018.
Thì Bộ cũng đã có cái đợt sơ kết sau 6 năm, sang năm thứ 7 để thực hiện cái đề án này.
Từ trước đến nay, trường chuyên mở ra như một nơi để bồi.
Dưỡng học sinh có năng khiếu về một môn học, phát huy thế mạnh chuyên môn của họ.
Với nhiều năm phát triển và trưởng thành, để xây dựng nên một ngôi trường và tạo lập danh tiếng như hiện nay là một điều cực kỳ khó khăn.
Thế nên những ý kiến trước khi đưa ra cũng nên suy nghĩ thấu đáo để tránh những.